các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Những F0 đăng ký tham gia hỗ trợ sẽ được trang bị đồ phòng hộ đúng quy định.
Được sắp xếp chỗ ăn, nghỉ ngơi trong quá trình làm việc, xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 định kỳ.
Cùng với các chế độ của tình nguyện viên F0 theo quy định hiện hành.
Đồng thời, Sở Y tế cũng đang trình Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xem xét chế độ hỗ trợ kinh phí.
Cho lực lượng F0 đã khỏi bệnh tham gia tình nguyện này.
Cùng ngày, tỉnh Bình Dương ghi nhận thêm 3.971 ca bệnh COVID-19 mới trong vòng 24 giờ.
Trong đó, 125 trường hợp được phát hiện tại cơ sở y tế, 66 ca tại khu cách ly tạm thời.
Cho người test nhanh dương tính, 3.726 người ở khu phong tỏa và 54 trường hợp sàng lọc cộng đồng.
Theo thống kê của Sở Y tế tỉnh Bình Dương, số ca mắc COVID-19 toàn tỉnh đã tăng 11,9.
So với ngày 10 tháng 9. Một số địa phương có số người dương tính với SARS-CoV-2 tăng là.
Bến Cát, Tân Uyên, Dầu Tiếng, Bắc Tân Uyên. Hầu hết ca nhiễm mới đều ở khu phong tỏa.